Liên quan đến vụ việc bé 8 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh bị dì ghẻ và cha đánh tử vong.
Ngày hôm nay, luật sư bảo vệ quyền lợi gia đình bé cho biết đã gửi đơn kiến nghị đến chủ tọa phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án.
Kiến nghị điều tra bổ sung, yêu cầu thay đổi tội đối với Nguyễn Kim Trung Thái từ hành hạ người khác sang tội giết người.
Theo luật sư này, Thái là cha ruột của cháu bé nhưng đã cùng tham gia với Trang chửi mắng, trực tiếp dùng hung khí nguy hiểm đánh đập.
Các lần Trang đánh đập cháu bé, Thái đều nhìn thấy trực tiếp hoặc có theo dõi qua camera.
Hành động này của Thái có ý nghĩa với Trang là người thực hiện tội, là động cơ, động lực thúc đẩy cho Trang đánh bé một cách dã man.
Do đó, Thái phải chịu trách nhiệm chính về cái chết của cháu bé.